Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê vừa công bố vào sáng nay, GDP 6 tháng đầu năm tăng 6,76% so với cùng kỳ năm 2018.
Cụ thể, tổng sản phẩm trong nước GDP quý 2 ước tính tăng 6,71%, tính chung 6 tháng đầu năm GDP tăng 6,76%, thấp hơn cùng kỳ năm 2018 nhưng vẫn cao hơn tăng trưởng cùng kỳ các năm 2011 đến 2000.
Trên góc độ sử dụng GDP, tiêu dùng cuối cùng tăng 7,05% so với cùng kỳ năm 2018, tích lũy tài sản tăng 7,12%, xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ tăng 7,06%, nhập khẩu hàng hóa và dịch vụ tăng 7,.
Về chỉ số giá tiêu dùng CPI 6 tháng đầu năm tăng 2,64%, đây là mức tăng bình quân 6 tháng thấp nhất trong 3 năm gần đây.